Tối ngày 26 tháng 11, xe khách 47B 02987 chở hơn 20 hành khách xuất phát từ huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk đi thành phố Hồ Chí Minh. Khi đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, xe khách vào bệnh viện Nhi Đức Tâm để test nhanh SARS-CoV-2 cho những người trên xe.
Lúc này bệnh viện thông báo có một hành khách trên xe nghi mắc covid mười chín nên yêu cầu hành khách này ở lại.
Sau đó nhà xe tiến hành khử khuẩn xe rồi tiếp tục di chuyển xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Xe khách cũng đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh của tỉnh Đắk Lắk, xã Phú Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó di chuyển qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Đắk Nông ở gần cầu Seroport và được yêu cầu kiểm tra các giấy test nhanh COVID-19.
Chiếc xe tiếp tục di chuyển đến ngã ba Đồn 7, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, cách thành phố Buôn Ma Thuột hơn 70 km.
Thì nhận được thông tin yêu cầu cung cấp danh sách hành khách và giấy test nhanh nên nhà xe đã cung cấp.
Đồng thời được hướng dẫn khi xuống tp hcm thì tất cả những người trên xe phải khai báo y tế.
Hiện tại xe khách, tài xế và phụ xe đã về Đắk Lắk và thực hiện cách ly theo quy định.
Trước đó có một trường hợp tương tự khi xe khách vào test nhanh ở Bệnh viện Hòa Bình, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, phát hiện một hành khách dương tính với SARS-CoV-2.
Khi xe đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu quay xe lại.
Nhà xe cũng quay lại chờ 3 tiếng rồi được hướng dẫn cho xe đi xuống tp hcm và khai báo y tế.
Chúng tôi không cho xe bỏ chạy, đại diện nhà xe nói.
Như đã thông tin, theo Bệnh viện Nhi Đức Tâm, sau khi test nhanh phát hiện một hành khách dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh viện đã hướng dẫn tài xế cho xe ở lại và thông báo cho cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Theo cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk, nhà xe không chấp hành mà bỏ đi nên cán bộ này đã quay xe lại nhưng không được.
Sau khi liên hệ được với tài xế thì được thông báo xe đã đi đến ngã ba Đồn Bảy.
Nên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk thông báo tìm hành khách trên xe và báo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm phối hợp xử lý.
Dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, số ca nhiễm tăng cao khiến nhiều tỉnh miền Tây tiếp tục duy trì chốt kiểm soát hoặc tái lập chốt kiểm soát để người dân khai báo y tế.
Các chốt kiểm soát này có nhiệm vụ chủ yếu là hướng dẫn người dân khai báo y tế, phân loại và hướng dẫn áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ dịch ở địa phương của người vào tỉnh và được yêu cầu không gây ách tắc giao thông.
Pháp và Canada là những quốc gia tiếp theo ghi nhận các ca mắc biến chủng Omicron mới trong bối cảnh nhiều chính phủ vội vã đóng cửa biên giới.
Canada ngày 28 tháng 11 thông báo nước này ghi nhận ca mắc biến chủng Omicron đầu tiên là những người trở về từ Nigeria. Hôm nay, tỉnh Ontario đã xác nhận hai trường hợp mắc biến chủng.
Cả hai đều là những người đến Nigeria gần đây. Cơ quan y tế công cộng Ottawa đang tiến hành truy vết tiếp xúc và các bệnh nhân đang được cách ly, chính quyền Ontario thông báo.
Canada ngày 26 tháng 11 đã cấm nhập cảnh đối với những du khách nước ngoài từng đến 7 quốc gia ở khu vực phía nam châu Phi trong 2 tuần trước đó để giúp ngăn chặn sự lây lan của biến chủng mới.
Tuy nhiên, giới chức y tế Canada cho biết.
Số ca mắc biến chủng mới có thể sẽ tiếp tục xuất hiện ở nước này trong thời gian tới.
Cách phòng thủ tốt nhất để đối phó biến chủng Omicron là ngăn chặn ngay ở biên giới của chúng tôi.
Ngoài các biện pháp được công bố gần đây, chúng tôi tiếp tục hối thúc chính phủ liên bang thực hiện các bước cần thiết để bắt buộc xét nghiệm cho tất cả khách du lịch.
Bất kể họ đến từ đâu, để bảo vệ chặt chẽ hơn nữa trước sự lây lan của biến chủng mới này, Bộ trưởng Y tế Canada nhấn mạnh.
Bộ Y tế của Pháp ngày 28 tháng 11 cho biết.
Họ đã phát hiện 8 ca nghi mắc biến chủng Omicron trên cả nước.
Sau khi chính phủ Pháp tuyên bố sẽ thắt chặt các biện pháp hạn chế để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Các trường hợp này được cho là có thể bị nhiễm biến chủng Omicron khi đến khu vực phía nam châu Phi trong 14 ngày qua, Bộ Y tế Pháp cho biết.
Cuối tuần qua, hàng loạt các nước châu Âu thông báo có ca mắc biến chủng Omicron, trong đó chủ yếu là những người trở về từ châu Phi.
Hà Lan hôm nay ngày 28 tháng 11 cho biết.
Tính với SARS-CoV-2 ghi nhận trên các chuyến bay từ Nam Phi, có 13 người được xác nhận mắc biến chủng Omicron.
Đây là các hành khách trên chuyến bay từ Nam Phi đến sân bay Schiphol ở thủ đô Amsterdam hôm ngày 26 tháng 11.
Trước khi lệnh cấm các chuyến bay với Nam Phi có hiệu lực.
Cùng ngày, Đan Mạch cũng ghi nhận hai ca mắc biến chủng Omicron là người trên chuyến bay từ Nam Phi đến.
Giới chức Đan Mạch cho biết họ đã lường trước được điều này và tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình.
áo ngày hai mươi tám tháng mười một đã phát hiện ca nghi mắc biến chủng omicron
Ca nghi mắc biến chủng Omicron đầu tiên tại khu vực Tyrol là du khách trở về từ Nam Phi vào tuần trước.
Giới chức y tế Australia ngày 28 tháng 11 cho biết nước này đã ghi nhận các ca mắc biến chủng Omicron đầu tiên.
Cả hai hành khách đều trở về từ khu vực phía nam châu Phi và đến Australia trên chuyến bay của hãng hàng không Qatar Airways.
Anh, Đức, Bỉ, Israel, Italia, Séc cũng thông báo về các trường hợp mắc biến chủng mới.
Trước khi lan rộng ra nhiều nơi trên thế giới, Omicron được phát hiện lần đầu ở Botswana, Nam Phi.
tại châu á hồng kông
Hồng Kông là nơi ghi nhận ca mắc biến chủng mới.
Omicron hay B.1.1.529 là biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 gây đại dịch COVID-19.
WHO vừa xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại, cần nghiên cứu về mức độ gia tăng lây nhiễm hoặc kháng vaccine, né miễn dịch.
Omicron gây lo ngại bởi có khoảng 50 đột biến, trong đó có 32 đột biến trên protein gai, gấp đôi số đột biến ở Delta, biến chủng trội toàn cầu hiện nay.
Dù chưa xác định được mức độ lây lan.
Và khả năng gây bệnh nặng của biến thể Omicron, song WHO cho biết biến thể mới này có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Biến thể Omicron có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Theo dữ liệu sơ bộ, tỷ lệ nhập viện vì Covid-19 ở Nam Phi đang ngày càng tăng.
Song, điều này có thể là do tổng số người bị nhiễm bệnh nặng tăng chứ không phải do tác động của biến thể Omicron, WHO nhận định.
Tuy nhiên, cơ quan này vẫn nhấn mạnh rằng bằng chứng sơ bộ cho thấy biến thể Omicron có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm so với các biến thể khác.
WHO cho hay đang làm việc với các chuyên gia để tìm hiểu tác động tiềm tàng của biến thể này đối với các biện pháp phòng chống dịch hiện có, bao gồm cả vaccine ngừa COVID-19.
Cũng theo WHO, hiện tại không có thông tin nào cho thấy các triệu chứng liên quan đến Omicron khác với các triệu chứng ở các biến thể khác.
Và việc xác định được tác động của biến thể này đối với người sẽ mất vài ngày đến vài tuần.
WHO, các quốc gia không nên đóng cửa biên giới.

Thời kêu gọi các quốc gia giữ cho biên giới của họ rộng mở với người dân các nước châu Phi, bất chấp những lo ngại biến thể Omicron, theo đài RT.
Theo WHO, việc các nước không đóng cửa biên giới sẽ giúp ngăn chặn nguy cơ gia tăng gánh nặng về cuộc sống và sinh kế khi dịch bệnh vẫn tiếp tục hoành hành.
Dịch Covid-19 liên tục đánh vào sự chia rẽ của chúng ta.
Chúng ta chỉ có thể đánh bại được virus nếu hợp tác cùng nhau để tìm ra giải pháp.
Giám đốc WHO khu vực châu Phi Matshidiso Moeti nhấn mạnh.
Những tuyên bố trên được đưa ra khi nhiều quốc gia áp đặt các hạn chế đi lại với nhiều quốc gia ở khu vực châu Phi sau khi biến thể Omicron được phát hiện ở Nam Phi.
Chính quyền nước này sau đó đã chỉ trích lệnh hạn chế mà các quốc gia khác áp đặt lên họ là không hợp lý.
Trong bài phát biểu hôm ngày 28 tháng 11, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết đất nước của ông sẽ không áp dụng biện pháp phòng chống dịch nào mới trong giai đoạn này.
Ông cũng kêu gọi các quốc gia khác khẩn cấp dỡ bỏ các hạn chế đi lại của họ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
8 tháng 11, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nhật Bản NIID đã nâng mức cảnh báo đối với Omicron, biến thể mới của virus SARS-CoV-2 lên mức cao nhất.
NID đã xếp Omicron vào danh sách các biến thể gây quan ngại cùng với biến thể Delta.
Trước khi đưa ra quyết định trên, Omicron vẫn giữ trong danh sách biến thể cần lưu tâm, mức độ cảnh báo thứ hai trong hệ thống cảnh báo ba cấp của NIAID.
Theo NIAID, Omicron có chứa khoảng 30 đột biến ở protein gai, giúp nó có khả năng lây lan nhanh hơn và kháng vaccine.
Trước đó, ngày 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa Omicron, một biến thể được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi, vào danh sách các biến thể gây quan ngại.
Sau khi phát hiện Omicron có hàng loạt các đột biến có thể giúp biến thể này lây lan nhanh hơn.
Ngay lập tức, Nhật Bản đã siết chặt quy định nhập cảnh đối với những người đã từng tới 9 nước châu Phi, gồm có Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia, Nam Phi, Zambia và Zimbabwe.
Theo đó, các đối tượng này sẽ phải cách ly tại các cơ sở do chính phủ chỉ định trong vòng 10 ngày sau khi nhập cảnh vào nước này.
Trong ngày 28 tháng 11, Nhật Bản thông báo ghi nhận thêm 73 ca nhiễm mới và không có thêm ca tử vong nào do COVID-19.
Đáng chú ý, trong số 47 tỉnh thành ở Nhật Bản, có tới 31 địa phương không ghi nhận bất cứ ca nhiễm mới nào.
Bên cạnh đó, nước này cũng chỉ còn 43 bệnh nhân COVID-19 nặng trên toàn quốc.
Riêng ở thủ đô Tokyo, chính quyền thành phố chỉ phát hiện thêm 9 ca nhiễm mới.
Đây là ngày thứ 17 liên tiếp số ca nhiễm mới ở thành phố này ở dưới ngưỡng 30 ca một ngày.
Và những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.